Hoạt động công chứng chứng thực là một ngành nghề đòi hỏi những người thực hiện dịch vụ này phải có chuyên môn nghiệp vụ và trách nhiệm pháp lý cao.
Bởi vì chỉ cần một sai sót nhỏ thì có thể dẫn đến những vụ việc và tranh chấp dân sự.
Thời gian qua, các cơ quan ban ngành đã thanh tra và kiểm tra phát hiện.
Cũng như là xử lý rất nhiều các trường hợp công chứng viên và tổ chức hành nghề công chứng vi phạm trong hoạt động nghề nghiệp.
Theo kết luận thanh tra của Bộ Tư pháp về hoạt động công chứng, chứng thực tại Văn phòng Công chứng Sài Gòn.
Phòng công chứng số 2, phòng công chứng số 5 đều có trụ sở tại tp hcm vào tháng 8 vừa qua.
Vi phạm nhiều nhất là việc công chứng hồ sơ chưa đủ căn cứ pháp lý, công chứng giao dịch trong trường hợp người yêu cầu công chứng.
Không ghi rõ nội dung cần công chứng hoặc không có đầy đủ thông tin về người yêu cầu công chứng.
Công chứng viên chứng thực chữ ký vào các văn bản có nội dung là hợp đồng giao dịch.
Thiếu chữ ký hoặc chữ ký tắt của công chứng viên và người yêu cầu công chứng lên từng trang của hợp đồng.
Đồng thời, đoàn thanh tra cũng đã ban hành 10 quyết định xử phạt vi phạm hành chính với các tổ chức và công chứng viên có liên quan. Các sai sót.
Thì theo quy định của luật công chứng thì văn bản công chứng thì có giá trị chứng cứ và chỉ có tòa án mới là tuyên bố vô hiệu về cái văn bản công chứng đó, cho nên là cái việc này thì nó là theo quy định pháp luật. Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 96 tổ chức hành nghề công chứng, bao gồm 7 phòng công chứng và 89 văn phòng công chứng.
Với hơn 500 công chứng viên.
Mỗi ngày đã và đang có hàng chục nghìn loại văn bản được công chứng trên địa bàn.
Nhiều văn bản liên quan đến tài sản lớn, thậm chí đến nhân thân, tính mạng con người.
Vì vậy, nếu các tổ chức hành nghề, các công chứng viên không thực hiện nghiêm túc theo quy định của pháp luật.
Để bảo vệ quyền lợi chính đáng của người dân, doanh nghiệp.
Thì những nguy cơ tranh chấp pháp lý dân sự tiềm ẩn sâu xa là rất khó lường.
Đối với cái kết luận thanh tra lần này thì chúng tôi cũng có cái lưu ý nhắc nhở chung đối với các tổ chức hành nghề.
Mình giới thiệu ra các cái sai sót để cho các tổ chức hành nghề phía sau nó sẽ không có những cái vi phạm tương tự.
Tôi cũng kiến nghị là Sở Tư pháp và Bộ Tư pháp hãy giúp các cái phòng công chứng.
Trong cái việc tập huấn nghiệp vụ nhiều hơn về nhận dạng giấy tờ giả.
Để khắc phục kịp thời những tồn tại hạn chế này, tại kết luận thanh tra của Bộ Tư pháp chỉ rõ.
Các tổ chức hành nghề công chứng cần nghiêm chỉnh chấp hành các quy định của pháp luật.
Tổ chức kiểm điểm, rút kinh nghiệm.
Đối với cơ quan quản lý, Thanh tra Bộ Tư pháp cũng yêu cầu Sở Tư pháp Tp Hcm cần tăng cường công tác thanh tra.
Kiểm tra để kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, xử lý sai phạm trong hoạt động công chứng, chứng thực của thành phố.